Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết hôm nay 18 tháng 10, đoàn tàu metro đầu tiên của dự án đường sắt đô thị số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội đã cập cảng Hải Phòng sớm hơn kế hoạch một tuần.
Sau khi cập cảng Hải Phòng, đoàn tàu sẽ được vận chuyển bằng xe siêu trường siêu trọng tới khu depot Nhổn Hà Nội, thực hiện lắp đặt trên dây để vận hành thử nghiệm trước khi vận hành chính thức.
Dự kiến tháng 1 năm 2021, đoàn tàu thứ hai sẽ về đến Việt Nam. Đến tháng 6 năm 2021, tất cả 10 đoàn tàu tuyến metro Nhổn ga Hà Nội sẽ có mặt đầy đủ.
Dự án nhổn ga Hà Nội có 10 đoàn tàu vận hành trên đường sắt khổ tiêu chuẩn, thân xe sử dụng vật liệu hợp kim nhôm có trọng lượng nhẹ, tuổi thọ cao, được chế tạo tại Pháp.
Mỗi đoàn tàu gồm 4 toa với chiều dài 80 m, sức chở 944 khách, vận tốc thiết kế tối đa 80 km một giờ.